Tháng 5, IDP Việt Nam chính thức lên tiếng về vụ cấp sai quy định 56.230 chứng chỉ IELTS trong năm 2022 đang gây xôn xao dư luận. Thông báo được đăng tải trên fanpage và website chính thức. Chưa đến một.
Sau khi thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo kết luận đơn vị này đã liên kết tổ chức thi và cấp chứng chỉ trái phép tại hơn 30 tỉnh, thành Việt Nam. Theo IDP, tính hợp lệ của chứng chỉ IELTS trong năm 2000.

bày tỏ lo ngại trong trường hợp chứng chỉ ias của cô bị xem là vô giá trị
thì kết quả tốt nghiệp từ hai năm trước có bị hủy hay không
Nếu trường hoặc Bộ Giáo dục và Đào tạo cho rằng chứng chỉ IELTS của anh không có giá trị, từ đó hủy kết quả trúng tuyển và yêu cầu nam sinh này phải thi lấy chứng chỉ mới. Khang Bộ Bạch, vì trường yêu cầu đầu vào khá cao, ở mức IELTS 6.5, không kỹ năng nào dưới 6.0, thế nên.
từ phía đơn vị tổ chức thi lại đẩy thí sinh trở thành người trụ tội

tp hcm chia sẻ nhiều bạn cùng lớp em không lo lắng trước tin hơn năm mươi sáu chứng chỉ ias
Khoăn, không biết việc chứng chỉ IELTS của cô bị cấp sai quy định có ảnh hưởng gì đến giá trị của nó hay không. Dự thi.
bởi nếu muốn được nguyễn thị môn tướng anh tốt nghiệp trung học phổ thông
hoặc xét tuyển đại học trong năm nay học sinh thường thi vào cuối năm lớp mười một
Trong năm nay, học sinh thường thi vào cuối năm lớp 11 hoặc trong năm lớp 12, tức từ năm 2023 đến 2024.
2024, thay vì thi trước đó tận 2 năm vào năm 2022.
Đức cho hay, việc lựa chọn thời điểm thi nêu trên giúp tụi em có thêm thời gian ôn luyện.
Để đạt kết quả tốt nhất.
Và tránh việc chứng chỉ hết hạn quá sớm.
Ảnh hưởng đến các kế hoạch học tập khác vì điểm thi IELTS chỉ có hiệu lực trong 2 năm.
Song một số bạn có thể thi từ 2022 để dự phòng và may mắn đạt được mức điểm như ý.
Thế nên cũng cần có hướng xử lý phù hợp.
Bởi vì việc yêu cầu thi lại vào cận mùa thi này khá gay go.
Trong khi đó, thầy Đinh Quang Tùng, giám đốc học thuật iSchool.
Khuyên thí sinh giữ bình tĩnh, tiếp tục theo dõi động thái tiếp theo từ các bên liên quan.
Tôi tin khó có khả năng trường đại học hủy kết quả trúng tuyển.
Hoặc tốt nghiệp của sinh viên rồi yêu cầu các bạn phải thi lại.
Vì điều này sẽ mất rất nhiều nhân lực, vật lực và thời gian, thầy Tùng nêu quan điểm.
Tuy nhiên, trong trường hợp xấu nhất, thí sinh có thể xem xét thi lại hoặc tìm các phương án thay thế.
Nếu trong quá trình học tập, làm việc vừa qua, các bạn có dùng tiếng Anh ở tần suất nhất định.
Dù không quá nhiều và có ôn lại cấu trúc đề thì việc đạt mức điểm cũ hay cao hơn hoàn toàn khả thi.
Suy cho cùng, IELTS hay các bài thi khác đều đánh giá năng lực dùng ngoại ngữ.
Chứ không phải kỹ năng thuộc lòng, thầy Tùng nói.
Cũng cần cẩn thận nhìn nhận, vấn đề cấp sai quy định là câu chuyện giữa Bộ Giáo dục và Đào tạo Việt Nam và IDP.
Thế nên các thí sinh dùng điểm IELTS để nộp đơn xin học ở các trường nước ngoài.
Và cơ quan xét duyệt thị thực sẽ không bị ảnh hưởng.
Báo Sức khỏe và Đời sống đã liên hệ với đại diện IDP Việt Nam.
Và sẽ sớm cập nhật thông tin mới nhất về hướng xử lý của IDP với những chứng chỉ IELTS bị cấp sai quy định.
Theo đó, công ty trách nhiệm hữu hạn giáo dục IDP Việt Nam thành lập năm 2007.
Trụ sở chính tại đường Hai Bà Trưng, phường Võ Thị Sáu, quận 3, tp hcm.
Giám đốc kiêm người đại diện pháp luật của IDP là ông Nguyễn Thanh Sang, sinh năm 1976.
Theo đăng ký doanh nghiệp thay đổi vào tháng 10 năm 2015, chủ sở hữu công ty là IDP Education Limited Úc.
Hành nghề đăng ký kinh doanh là giáo dục khác chưa được phân.
Theo kết luận thanh tra, tính đến thời điểm tháng 12 năm 2023, công ty IDP có 467 nhân viên.
Trong đó 30 nhân viên là người nước ngoài.
Công ty có 14 cơ sở ở thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Cần Thơ và Hà Nội.
Và đã xây dựng hệ thống mạng lưới và tổ chức liên kết thi, cấp chứng chỉ tiếng Anh IELTS trên khắp cả nước.
Theo giới thiệu trên website, IDP Education là công ty tư vấn du học và tổ chức thi IELTS hàng đầu trên thế giới.
Tại Việt Nam, IDP Việt Nam có mặt từ năm 1995.
Là địa chỉ quen thuộc đối với các thí sinh thi IELTS và du học sinh Việt Nam.
Tính đến hết năm 2023, IDP có 12 văn phòng tư vấn du học trên cả nước.
Hiện IDP có tổng số địa điểm thi IELTS lên đến 27 điểm trải dài khắp 17 tỉnh thành phố gồm.
Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng, Hạ Long, Vinh, Đắk Lắc, Bình Dương, Đồng Nai.
Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Thuận, Cần Thơ, Lào Cai, Thái Nguyên, Thanh Hóa, Thái Bình và Gia Lai.
IDP Education đã cùng với UTS College thành lập hệ thống trung tâm Anh ngữ ACAT.
Cung cấp chương trình Anh ngữ học thuật, luyện thi IELTS tại Việt Nam.
Trung tâm đầu tiên được thành lập từ năm 2002.
Các năm sau đó, hệ thống trung tâm Anh ngữ này mở rộng thêm trung tâm Võ Thị Sáu.
Trung tâm Đảo Duy Anh, Trung tâm Lê Văn Sĩ, Trung tâm Ngọc Khánh.
Website của IDP Việt Nam cho biết đã có hơn 100.000 học viên quan tâm và học tập tại đây.
Với 156 giáo viên bản ngữ đến từ Mỹ, Anh, Úc.
Theo số liệu của Vietdata.
Doanh thu của ACT trong 2 năm 2020 đến 2021 ghi nhận tăng 14%.
Từ gần 320 tỷ đồng lên đến hơn 360 tỷ.
Lợi nhuận sau thuế của ACT gần 70 tỷ đồng năm 2022.
Sau đó giảm xuống âm gần 35 tỷ đồng trong năm 2021, giảm gần 150%.